các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử vong được xác định là anh Phan Hoàn Uy Vũ, sinh năm 1975, trú tại thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, anh Phan Hoàn Uy Vũ và chị Diệp Ngọc Bích có quan hệ tình cảm với nhau.
Thời gian gần đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn nên chị Bích chia tay, nhưng Vũ không đồng ý vì nghi ngờ chị Bích có mối quan hệ tình cảm khác.
Vào chiều ngày 7 tháng 5, Vũ mang theo một căn xăng 10 lít đến nhà chị Bích.
Sau đó, Vũ đã tự mở khóa cửa rồi vào nhà và đốt nhà người tình.
Tiếp đó Vũ đi đến nơi chị Bích thuê để bán cá cảnh.
Cũng không thấy chị Bích nhưng có ba người thân trong nhà.
Vũ mang can xăng vào đồ ở nhà và bật lửa đốt, nhưng chính bản thân Vũ đã tử vong tại chỗ.
Hai người nhà chị Bích bị thương. Vụ việc cũng đã khiến hai căn nhà nói trên bị cháy và thiêu rụi nhiều tài sản.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, một người đàn ông đã dùng dao khống chế, cố ý định đã cướp hiếp một cô gái trong cửa hàng quần áo.
Vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ và khởi tố bị can Phan Văn Cường.
Sinh năm 1992 về hành vi hiếp dâm.
Sự việc xảy ra vào tối ngày 6 tháng 5, nạn nhân là một người phụ nữ 30 tuổi, là người bán quần áo tại cửa hàng.
Thuộc thị trấn Gia Khánh, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đoạn video được lan truyền trên mạng xã hội ghi lại cảnh nghi phạm cầm dao đe dọa, cưỡng ép cô gái để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Tuy nhiên, lợi dụng lúc đối tượng sơ hở, cô gái đã chộp lấy con dao rồi hô hoán khiến đối tượng hoảng sợ và bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, Cương đã khai nhận hành vi phạm tội và cho biết trước đó vừa đi uống bia về.
Một đường dây chuyên cung cấp ma túy cho các quán bar karaoke trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vừa bị công an thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Phan Trần Vũ, chú quận Thanh Khê và Nguyễn Hữu Ngọc, chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Và thu giữ một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Trong đó Vũ là đối tượng cầm đầu.
Ngọc là tay chân đắc lực.
Trước đó vào đầu tháng 3, qua công tác nắm tình hình, công an thành phố đã phát hiện một nhóm đối tượng nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Với thủ đoạn rất tinh vi, chọn địa điểm giao dịch ngay trong các quán bar, karaoke nên xác lập chuyên án.
Đến trước ngày 3 tháng 5, khi xác định Vũ vừa đi nhận ma túy từ bến xe trung tâm Đà Nẵng về.
Các trinh sát đã tiến hành bắt quả tang, thu giữ một thùng hàng bên trong chứa nhiều gói lá sông có chứa 100 viên thuốc lắc.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Vũ, công an thành phố phát hiện 15 gam ketamin và một cân tiểu ly, đồng thời bắt giữ Ngọc để phục vụ công tác điều tra.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cũng vừa triệt phá thành công một tụ điểm đánh bạc ngay trung tâm thành phố, bắt giữ 11 đối tượng.
Trong lúc hàng chục đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc tổ 4 khóm Tây Khánh 2.
Phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên. Lực lượng công an bất ngờ ập vào, phát hiện lực lượng công an, các đối tượng ôm theo tang vật bỏ chạy ra nhiều hướng nhằm thoát thân.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ 11 đối tượng liên quan cùng với tang vật thu giữ tại hiện trường.
Gồm một con gà đá, 12 điện thoại di động, 3 xe mô tô và gần 30 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Phần cuối của bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Sản. Đối tượng Vũ Văn Thắng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 34/275 Nguyễn Đức Cảnh, phường Cát Dài, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng, có sẹo chấm cách 1 cm trước đầu lông mày trái. Và đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hà Đông, Hà Nội là đối tượng Trần Đình Toán, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm, xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, có sẹo không rõ hình dưới đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.